Ngày 15 tháng 2 năm 2016, Trung sử dụng tài khoản này gửi hình khỏa thân tải từ trên mạng về, nói là trao đổi hình, sau đó khống chế và bắt một số em học sinh chụp hình khỏa thân gửi lại cho Trung. Từ đây đối tượng lợi dụng phát tán hình cho những người khác. Phát hiện sự việc, gia đình các nạn nhân đã trình báo cơ quan công an. Bằng các biện pháp nghiệp vụ, ngày 25 tháng 2, Công an thành phố Đà Lạt bắt được Bùi Hữu Trung khi đối tượng này đang di chuyển từ thị trấn Ran đến ngã ba Phi Nôm thuộc huyện Đức Trọng.